Thưa quý vị và các bạn, tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Khu vực hợp tác xã đóng góp vào GDP của cả nước có xu hướng giảm trung bình khoảng 4% một năm.
Một loại hình kinh tế có ý nghĩa quan trọng với sự ổn định và phát triển của khu vực nông thôn đang có dấu hiệu chững lại.
Thậm chí là bộc lộ tàn dư của mô hình kinh tế kiểu cũ, lạc hậu, manh mún, chưa phù hợp với nhu cầu phát triển của xã hội.
15 năm là chặng đường khá dài, đủ để nhận thức được hợp tác xã kiểu mới phải làm gì để phát triển kinh tế ở nông thôn.
Anh Trần Sĩ Hùng ở Đan Phượng khởi nghiệp trồng nấm từ năm 2000.
Đầu tư tiền tỷ nhưng bị mất trắng chỉ sau 3-4 năm chập chững làm kinh doanh.
Từ thị trường này rồi từ kỹ thuật này, cho nên là nó gặp nhiều khó khăn từ bước ban đầu.
Và cũng chưa nhận định rõ được cái việc mà mình nhận định thấy hết được những cái khó khăn của nó.
Đó chính là lý do khi mình nhận định không chưa rõ được ấy, thì nó sẽ dẫn đến là nó sẽ vướng mắc.
Thiếu vốn, sản xuất manh mún nhỏ lẻ, quy trình không chuyên nghiệp, không tìm được đầu ra.
Làm ra sản phẩm mà mình cần, chứ không phải là sản phẩm mà thị trường cần.
Suốt một thời gian dài, hợp tác xã ở nhiều địa phương đi trong bế tắc như thế.
2017 thì bắt đầu có cái phong trào là đi xuất khẩu lao động này, rồi là đi các công ty ấy.
Thì bắt đầu chị em cũng nhen nhóm ra ngoài, thế là đi công ty thì thu nhập tháng 7-8 triệu.
Với lại trồng rau thì lại khó, thị trường thì hẹp, đấy, và phát triển thêm cái ngành nghề khác thì lại không có vốn. Thế nào hợp tác xã kiểu mới kiểu cũ cũng nhiều người không biết. Bây giờ cứ nghĩ là nó là mô hình kinh tế này như ngày xưa. Người dân người ta thấy người ta không mặn mà. Cái này là một tổ chức tự nguyện mà. Có nơi thì áp đặt hành chính.
Cũng không thành công. Mà địa phương nào mà buông lỏng thì lại.
Hợp tác xã kiểu mới phải vận hành theo cơ chế thị trường.
Chứ không còn là hợp tác xã của giai đoạn cách đây 15 năm.
Chính vì vậy, hệ thống pháp lý cũng phải được rà soát lại những điểm chưa phù hợp với tình hình mới.
Tạo thuận lợi cho người dân trong quá trình triển khai thực hiện.
Yêu cầu phát triển hợp tác xã, kinh tế hợp tác và hợp tác xã trong giai đoạn mới.
Cần phải có những cái bước phát triển mạnh mẽ hơn.
Cho nên chính vì vậy mà lần này cái tổng kết cũng đặt đến vấn đề là rà soát.
Những cái được và những cái hạn chế bất cập.
Như những văn bản quy phạm pháp luật có liên quan đến cái luật này. Hợp tác xã kiểu mới là đoàn kết tập thể, không phải là mạnh ai nấy làm.
Sau 15 năm, nhiều hợp tác xã phải giải thể, cơ quan quản lý và người nông dân phải nhận thức lại.
Hướng đến một nền sản xuất nông nghiệp chuyên nghiệp.
Sẽ không thể tiếp diễn những cảnh giải cứu nông sản hay nông sản ùn ứ ở cửa khẩu chỉ vì thiếu tem nhãn xuất.
Xứ. Tại diễn đàn tổng kết 15.
Năm kinh tế tập thể, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã nhấn mạnh.
Làm kinh tế không phải chỉ dựa vào chính sách mà cần có sự nỗ lực, dám nghĩ, dám làm của các thành viên.
Chính vì vậy, những năm gần đây, sự tham gia của doanh nghiệp trong mối liên kết giữa hợp tác xã.
Doanh nghiệp và nhà nông đã tạo ra hiệu quả bước đầu cho kinh tế hợp tác xã.
Phù hợp với tinh thần của hợp tác xã kiểu mới.
Không phải dậy từ 2 giờ sáng ra đồng làm ruộng, cũng không phải vất vả lo nghĩ.
Năm nay lúa có được mùa hay không.
Từ 2 năm nay, bà Sắc đã cho doanh nghiệp thuê 6 xảo ruộng của nhà mình để chuyển đổi sang trồng dưa lưới công nghệ cao.
Sau hai vụ, năng suất thu được gấp nhiều lần so với trồng lúa.
Bây giờ sang quy trình trồng dưa này thì nó nhẹ nhàng hơn.
Mà nó không vất vả, không phải dậy thức khuya dậy sớm mà năng suất thì nó cao hơn.
Theo sự giới thiệu của hợp tác xã, doanh nghiệp tham gia thuê đất của dân.
Giúp nông dân quy hoạch sản xuất, chuẩn bị sẵn đầu ra.
Nên nông sản không lo bị ế hay mất giá như những năm trước.
Hợp tác xã sẽ là cầu nối giữa doanh nghiệp và người nông dân.
Doanh nghiệp sẽ là người mang lại cái nguồn lợi đối với người nông dân.
Là trực tiếp đưa cái sản phẩm này là cái đầu ra cho các siêu thị.
Trong điều kiện hoạt động ngày càng khó khăn theo cơ chế thị trường.
Ruộng đất thu hẹp nhường chỗ cho công nghiệp dịch vụ đô thị.
Hợp tác xã Đan Phượng đã tích tụ dụng đất, giao đất cho hộ sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Ước tính đến cuối năm 2019, 1.477 thành viên trong hợp tác xã Đan Phượng.
Còn tạo ra nguồn vốn hơn 11 tỷ đồng.
Hỗ trợ các thành viên trong hợp tác xã kinh doanh theo hình thức hưởng tỷ lệ phần trăm góp vốn.
Giai đoạn hiện nay không chỉ dừng lại ở đó.
Mà hợp tác xã tiếp tục thực hiện đến việc tích tụ ruộng đất tập trung.
Thu gom đất của người dân.
Và giao lại cho một hộ có đủ năng lực, có điều kiện sản xuất.
Mới sản xuất hàng hóa để áp dụng những tiến bộ khoa học công nghệ.
Đem lại giá trị hiệu quả trên đơn vị diện tích, sản xuất ra những sản phẩm mà thị trường cần.

Nghị quyết số 13 của Trung ương về kinh tế tập thể đã nêu hiệu quả quan.
Trọng nhất của hợp tác xã kiểu mới là phải hỗ trợ phát triển kinh tế hộ gia đình. 6 sào ruộng nhà bà Sắc chuyển đổi.
hợp tác xã kiểu mới bà không còn canh cánh lo miếng cơm như trước
Tham gia hợp tác xã kiểu mới, bà không còn canh cánh lo miếng cơm như trước.